Ngày hôm nay mùng 2 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 17.
Nhậm ký 2020-2025, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Cùng dự có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình qua các thời kỳ.
Đại biểu chính thức đại diện cho hơn 6,7 vạn đảng viên của 13 đảng bộ trực thuộc Đảng bộ tỉnh Hòa Bình.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương những kết quả.
Mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Hòa Bình đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Với tinh thần đoàn kết sáng tạo, Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã lãnh đạo thực hiện thắng lợi toàn diện.
Các nhiệm vụ mà Đảng bộ đã đề ra, trong đó tốc độ tăng trưởng kinh tế phát triển khá.
Kết cấu hạ tầng được quan tâm đầu tư, diện mạo đô thị nông thôn có nhiều khởi sắc.
Thứ nhất, cần đánh giá sâu sắc hơn, đầy đủ hơn những thành tựu đã đạt được.
Và những mặt còn hạn chế yếu kém, phân tích kỹ những nguyên nhân.
Đặc biệt là tập trung phân tích nguyên nhân chủ quan, nhận thức rõ những thuận lợi.
Cũng như những khó khăn thách thức và dự báo tình hình thế giới, khu vực, trong nước.
Để xác định rõ mục tiêu, chỉ tiêu, phương hướng, nhiệm vụ.
Và những giải pháp trong 5 năm tới theo tinh thần tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc.
Đổi mới, phù hợp với thực tế của tỉnh Hòa Bình. Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, tại đại hội, mỗi đại biểu cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh, sáng suốt lựa chọn những đồng chí tiêu biểu.
Về phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, phải vừa có đức vừa có tài.
Trong đó đức là gốc, vừa hồng vừa chuyên, dám nghĩ dám làm, có năng lực đổi mới sáng tạo.
Khả năng đóng góp vào sự lãnh đạo của cấp ủy để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 17.
Với các cơ cấu hợp lý, đồng thời lựa chọn bầu đoàn đại biểu thực sự tiêu biểu cho Đảng bộ.
Đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, có khả năng đóng góp thiết thực vào sự thành công của đại hội.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17 tiếp tục diễn ra đến hết ngày 3 tháng 10.